Tháng 3 năm 1975, cứ điểm Cầu Cháy thuộc xã Hòa Mỹ Đông, huyện Tây Hòa, Phú Yên là chốt phòng thủ kiên cố của quân ngụy nhằm trấn giữ đường năm, kìm kẹp người dân các xã Hòa Đồng, Hòa Mỹ, Hòa Bình.
Tiêu diệt địch cứ điểm Cầu Cháy là trận then chốt giải phóng một vùng đồng bằng rộng lớn, làm căn cứ hậu phương vững chắc, tạo đà cho quân ta làm nên thắng lợi đường năm lịch sử, giải phóng Phú Yên.
Tiêu diệt cứ điểm Cầu Cháy tạo điều kiện thuận lợi cho việc phát triển chiến dịch và đánh địch di tản, tháo chạy về đồng bằng Tuy Hòa, góp phần xứng đáng vào chiến thắng Đường Năm, hào hùng và bậc nhất của quân và dân Phú Yên, góp phần vô cùng quan trọng tạo đà cho chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Chúng tôi đã trước khi đi đã xây dựng quyết tâm cho mình, cho bộ đội là dù có hy sinh đến đâu cũng phải cắm được cái lá cờ.
Lên lô cốt mẹ, hoàn thành nhiệm vụ tiêu diệt được cứ điểm Cầu Cháy là trận đánh then chốt của chiến dịch mùa xuân năm 75, mở ra một vùng giải phóng rộng lớn để làm cái hậu phương vững chắc.
Sau 45 năm giải phóng, từ một tỉnh thuần nông, đến nay tỷ trọng ngành nông nghiệp ở Phú Yên chỉ còn chiếm 27,7%, bình quân thu nhập đầu người gần 50 triệu đồng một năm, hộ nghèo giảm xuống còn 3,85%, có 55 trên 80 xã và 2 huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong 4-5 năm qua thì tình hình xã hội, kinh tế xã hội nông thôn, miền núi, hải đảo đến đô thị đã có sự thay đổi hết sức rõ rệt. Chúng ta đã hình thành được các cái khu công nghiệp tập trung.
Đến giờ này là có 5 khu công nghiệp tập trung, rồi nuôi trồng thủy sản thì được phát triển rất khá.
Chúng ta đã có hình thành các vùng chuyên canh nông nghiệp mà tập trung công nghệ cao rất là tốt.
Nhiều tập đoàn lớn về đây, ví dụ là tập đoàn True Milk, Vinamilk.
Cái mà lâu nay chúng ta rất mơ ước bây giờ đã thành hiện thực.
Phát huy truyền thống anh hùng và những thành tựu phát triển kinh tế xã hội, tỉnh Phú Yên đang đứng trước nhiều thời cơ vận hội mới.
Đây là động lực thu hút đầu tư phát triển toàn xã hội theo hướng văn minh, hiện đại.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 16, nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và tiến tới Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 17 và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.